Tin an ninh trật tự liên quan đến vụ cháy xảy ra vào sáng sớm ngày hôm qua ngày 17 tháng 2 tại quận 10 làm 4 người tử vong.
Công an tp Hồ Chí Minh vừa công bố thông tin chính thức về vụ cháy.
Theo thông tin từ Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Vào khoảng lúc gần 4 giờ dạng sáng ngày 17 tháng 2, lực lượng chữa cháy ban đầu gồm công an phường 15.
Lực lượng dân quân bảo vệ dân phố phối hợp với tổ liên gia khu phố 5 đã sử dụng bình chữa cháy để chữa cháy ban đầu.
Và hướng dẫn được 7 người thoát khỏi đám cháy an toàn.
Lúc này đám cháy bùng phát lớn ở trên phần gác của căn nhà số 623 trên 20 trên 19.
Và đã cháy lan qua căn liền kề số 623/20/21.
Đám cháy được dập tắt hoàn toàn vào lúc 4 giờ 23 phút.
Diện tích cháy khoảng 101 m hai, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tp Hồ Chí Minh.
Đã ngăn chặn không cho cháy lan qua các hộ xung quanh. Vụ cháy đã khiến 4 nạn nhân tử vong.
Ngay trong sáng ngày hôm qua, đoàn lãnh đạo Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh do Bí thư Thành ủy Nguyễn Văn Nên dẫn đầu.
Đã đến thăm hỏi, động viên và hỗ trợ cho gia đình các nạn nhân.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên cũng chỉ đạo lực lượng công an cần sớm điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ hỏa.